Tại Hà Nội đã diễn ra ngày hội đại đoàn kết khu dân cư số 6, phường Quán Thánh, quận Ba Đình.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội, cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Trong không khí phấn khởi sôi nổi của ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Bà con khu dân cư số 6 đã báo cáo với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Hoạt động của khu dân cư trong những năm qua đã tham gia giám sát phản biện xã hội.
Xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch vững mạnh, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Qua đó đã phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết, vận động nhân dân hưởng ứng cuộc vận động.
Tạo tiền đề để xây dựng đường phố văn minh, môi trường xã hội, cảnh quan xanh sạch.
Thành công của Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư số 6 là minh chứng cho thực tế lời dạy của Bác Hồ.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công và tư tưởng lấy dân làm gốc của người.